Thưa quý vị, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết.
Cơ quan này đã khởi tố vụ án hình sự cố ý gây thương tích liên quan đến Nguyễn Xuân Đường.
Tức Đường Nhuệ ở Thái Bình, đồng thời mở rộng điều tra làm rõ trách nhiệm của những người có liên quan.
Trong việc bỏ lọt tội phạm, không truy cứu trách nhiệm hình sự người có tội.
Để điều tra và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao xác định vào khoảng tháng 4 năm 2018.
Bùi Mạnh Tiến tức Tiến Trắng là con nuôi của Nguyễn Xuân Đường và Phạm Văn Sáng.
Đến nhà anh Trần Ngọc Hoàng lái xe ô tô khách.
Yêu cầu anh Hoàng mỗi tháng phải đưa họ 3 triệu đồng và phải đón khách sau 15 giờ hàng ngày.
Nhưng anh Hoàng không đồng ý nên các đối tượng đã đến nhà anh Hoàng.
Tại đây, Sáng dùng dao chém nhiều nhát làm anh Hoàng bị đứt cơ gân của hai tay và hai chân.
Sau khi sự việc xảy ra, Nguyễn Xuân Đường đã đưa ra mức đổi thường là 130 triệu đồng.
Và yêu cầu anh Hoàng không đi giám định để không xử lý hình sự.
Do lo sợ, anh Hoàng đã có đơn đề nghị không đi giám định ngày 22 tháng 7 năm 2018.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình đã quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Căn cứ tài liệu điều tra, cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã yêu cầu.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thái Bình hủy bỏ quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vũ Thư.
Đồng thời ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội cố ý gây thương tích.
Ngày năm tháng 6 năm 2020, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã quyết định chuyển vụ án trên.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình để điều tra theo thẩm quyền.
Và yêu cầu làm rõ dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản để xử lý theo pháp luật.
Còn tại Vĩnh Phúc, Công an thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Duy Hưng.
Sinh năm 1991, trú tại phường Phúc Thắng, thành phố Phúc Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Công an thành phố Phúc Yên bất ngờ kiểm tra cửa hàng mua bán xe máy của Nguyễn Duy Hưng.
Phát hiện và bắt quả tang Hưng đang có hành vi cho hai người vay tiền với lãi suất từ 144% một năm.
Cho đến 182% một năm. Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ hơn 33 triệu đồng.
Bốn xe mô tô, một bộ máy vi tính, nhiều sổ sách ghi vay nợ và nhiều tăng vật giấy tờ thế chấp cầm cố để vay nợ.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Duy Hưng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Quá trình điều tra đến nay, Hưng thừa nhận đã cho 43 người vay lãi với mức lãi suất từ 3.300.000 đồng.
Đến 5 đồng 1 triệu đồng một ngày để thu lời bất chính hàng trăm triệu đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phúc Yên thông báo.
Ai đã từng vay tiền của Nguyễn Duy Hưng liên hệ với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phúc Yên.
Trình báo để giải quyết theo quy định.